Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15, trình bày trước Quốc hội.
Báo cáo đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm.
Và các giải pháp thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2021.
Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh cho biết, kinh tế thế giới có dấu hiệu phục hồi nhưng không đồng đều và thiếu bền vững.
Vì vậy, nhấn mạnh trong 6 tháng cuối năm, chính phủ sẽ có giải pháp quyết tâm thực hiện mục tiêu kép.
Trình bày báo cáo, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cho biết trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã chung sức đồng lòng, nỗ lực vượt qua khó khăn thử thách.
Tập trung thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm đời sống của nhân dân.
Nhờ đó, tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm tiếp tục duy trì ổn định và đạt được kết quả tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Tranh thủ các nguồn lực. Tăng trưởng kinh tế 6 tháng đầu năm đạt 5,64% là mức khá cao so với các nước trên thế giới.
Nhiều địa phương có dịch nhưng tăng trưởng khá, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát tiếp tục được kiểm soát ở mức thấp.
Chi ngân sách được quản lý chặt chẽ, tiết kiệm, bảo đảm nhu cầu chi cho phòng chống dịch, an ninh quốc phòng và các nhiệm vụ cấp bách khác.
Công tác quản lý thị trường, giá cả, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại được tăng cường.
Thương mại điện tử phát triển mạnh, trở thành kênh phân phối quan trọng trong bối cảnh dịch bệnh, hỗ trợ tích cực cho tiêu thụ sản phẩm.
Trong những tháng còn lại của năm 2021, Chính phủ tiếp tục quán triệt các nghị quyết, kết luận của Đảng, Quốc hội.
Tích cực triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, theo dõi sát diễn biến tình hình.
Có giải pháp kịp thời, linh hoạt, sáng tạo, phù hợp và tổ chức chỉ đạo điều hành đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả.
Quyết tâm thực hiện mục tiêu kép như.
Lúc này là tập trung phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả để đẩy mạnh sản xuất kinh doanh và phấn đấu đạt cao nhất các mục tiêu đề ra.
Quyết tâm kiềm chế, không để dịch tiếp tục bùng phát và lây lan rộng, nhanh chóng ổn định tình hình.
Tập trung thực hiện nghiêm các biện pháp chủ động phòng ngừa, triển khai hiệu quả chiến lược vaccine và nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch vẫn là cơ bản, chiến lược, có tính chất quyết định.
Tăng cường quản lý thị trường, giá cả, bảo đảm lưu thông hàng hóa và nhu yếu phẩm, dịch vụ thiết yếu cho người dân, nhất là người dân vùng dịch.
Theo dõi diễn biến giá cả hàng hóa, dịch vụ trong nước và quốc tế, kịp thời đưa ra cơ chế chính sách phù hợp với bình ổn giá.
Các bộ ngành địa phương, nhất là các địa phương tập trung nhiều khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tiếp tục triển khai mở rộng cách làm sáng tạo sản xuất lưu trú cách ly ngay tại nhà máy xí nghiệp đã thực hiện trong thời gian qua.
Đồng thời xây dựng các kịch bản thích nghi với điều kiện mới, vừa sản xuất vừa chống dịch ngay tại nhà máy xí nghiệp, bảo đảm nguồn lao động cho sản xuất liên tục, không làm ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị. Cơ cấu tổ chức.
Chính phủ kiên định mục tiêu kép, thực hiện linh hoạt, sáng tạo, không máy móc, cứng nhắc, tùy từng thời điểm, từng nơi, từng địa phương, địa bàn, cơ quan đơn vị.
Để lựa chọn ưu tiên phù hợp giữa phòng chống dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Chính phủ cũng sẽ kịp thời tháo gỡ các vướng mắc tồn tại để thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, nhất là các chương trình mục tiêu quốc gia, vốn ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài.